Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 Tết Kỷ Hợi, tình hình trật tự an toàn giao thông đã có nhiều diễn biến phức tạp hơn so với 4 ngày nghỉ lễ trước đó.
Đây là số liệu thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia về tình hình an toàn giao thông trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Theo đó, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, cả nước đã xảy ra 214 vụ tai nạn giao thông, làm chết 135 người, bị thương 189 người.
So sánh với 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán năm 2018 đã giảm đi 46 vụ, giảm 60 người chết, giảm 31 người bị thương.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong 2 ngày còn lại của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia yêu cầu các bộ ban ngành huy động tối đa lực lượng.
Đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, chất kích thích và quy định về đội mũ bảo hiểm.
Các cơ sở y tế tăng cường nhân lực và trang thiết bị cứu chữa, kiểm tra nồng độ cồn.